video cắt ghép với nội dung rủ nhau đi tìm kho báu.
Các bài đăng lấy cảm hứng từ nội dung bộ truyện anime và manga nổi tiếng có tên One Piece.
Trong One Piece, nhân vật Gold Roger là người đã đi tìm kho báu vĩ đại nhất thế giới.
Và từ đó, mọi hải tặc đều ra khơi tìm kiếm kho báu ấy để trở thành vua hải tặc mới.
Trên mạng xã hội, một số người nổi tiếng cũng theo trend đi tìm kho báu.
Hoặc cố tình hiểu là bà Trương Mỹ Lan có khai giấu tài sản ngoài biển.
Khiến không ít người bình luận với nội dung tiêu cực.
Thưa quý vị, bà Trương Mỹ Lan, cổ đông lớn nhất của ngân hàng SCB.
đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên tử hình về các hành vi tham ô tài sản.
đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Ngoài ra, các bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
và xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm thuộc dự án Bắc Phước Kiển.
Có liên quan đến Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cũng đang được Bộ Công an tiếp tục điều tra, làm rõ.
Theo bản án sơ thẩm vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Ngân hàng SCB giai đoạn 1.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp hcm.
đã giao Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra, làm rõ hàng chục tài sản liên quan đến bà Lan.
Cụ thể, đối với 76 bất động sản tại huyện Nhân Trạch.
Đã tiến hành kê biên.
Hội đồng xét xử xét các bất động sản này.
Có dấu hiệu liên quan đến hành vi sai phạm của một số đối tượng đứng tên hộ tài sản cho bị cáo Lan.
Cần phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác.
Nên sẽ cần tiếp tục kê biên để điều tra làm rõ.
Đối với 475 bất động sản liên quan đến Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Cùng 301 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
21 hợp đồng công chứng.
147 thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Và 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Hội đồng xét xử xét thấy.
Bị cáo Lan sử dụng công ty cổ phần đầu tư Sunny Island.
gọi tắt là công ty Sunny.
Ký hợp đồng hứa mua, hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
với Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Với giá là 14.800 tỷ đồng.
đã thanh toán cho phía công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Số tiền 2.882,8 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Đã giao các giấy tờ tài liệu liên quan.
Đến việc bồi thường giải phóng mặt bằng dự án trên.
Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Như Loan.
Còn giao cho bị cáo Lan.
Giữ 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại xã Phong Phú, huyện Nhà Bè, tp hcm.
với mục đích vay thêm tiền.
Công ty Quốc Cường Gia Lai.
Khởi kiện công ty Sunny ra trọng tài thương mại.
về việc không thanh toán tiền đúng thời hạn.
Ghi trong hợp đồng hứa mua, hứa bán.
Ngày 29 tháng 3 năm 2017.
Theo đó, Hội đồng trọng tài thuộc Trung tâm Trọng tài Quốc.
Việt Nam ban hành phán quyết số 63 20 HCM.
Ngày mười tháng 5 năm 2023.
Tuyên bố rằng.
Công ty Quốc Cường Gia Lai.
Chấm dứt hợp đồng hứa mua, hứa bán nêu trên.
Là đúng quy định theo hợp đồng.
và quy định của pháp luật.
Không tuyên công ty Quốc Cường Gia Lai.
Thanh toán tiền cho công ty Sunny.
Tuy nhiên, phán quyết này của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp hcm.
Có quyết định về việc hủy phán quyết trọng tài.
Theo quyết định số 2542 2023.
QD pqtt.
Ngày 5 tháng 12 năm 2023.
Để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước.
cũng như quyền lợi của các bên liên quan.
Cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc.
Công ty Quốc Cường Gia Lai.
Hoàn trả lại toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Lan là.
882,8 tỷ đồng.
Số tiền này.
Để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Lan.
Trong toàn bộ vụ án.
Nếu hoàn trả đủ thì sẽ được nhận lại.
Toàn bộ các bất động sản cùng giấy tờ liên quan trên.
Đối với 16 bất động sản.
Tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Diện tích khoảng 1 hectare.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Hội đồng xét xử xét thấy.
Các bất động sản này là do Trần Duy Bình, Trần Tuấn Anh.
Phan Nhật Phương đứng tên sở hữu.
Các đối tượng khai góp tiền.
Cùng Nguyễn Ngọc Dương đã tử vong.
để mua các thửa đất trên.
Tuy nhiên, bị cáo Lan khai đã chi 500 tỷ đồng.
Để Nguyễn Ngọc Dương mua khu đất khoảng 1 hectare.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển nêu trên.
Hiện Dương đã tử vong.
Các tài liệu hồ sơ trong vụ án chưa đủ căn cứ để xác định.
Các bất động sản này là của bị cáo Lan.
Để có căn cứ giải quyết theo đúng quy định.
Cần tiếp tục kê biên đối với các bất động sản này.
Giao cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.
Để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng đề nghị Bộ Công an.
Tiếp tục làm rõ, trong một.
147 triệu đô la Mỹ mà bị cáo Lan chi.
Thông qua Vivaland để mua cổ phần tại công ty Emerald.
Thì có dùng số tiền của SCB hay không?
Theo bản án sơ thẩm.
Khu đô thị và khu tái định cư Sinh Việt.
huyện Bình Chánh, tp hcm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị sinh Việt.
Làm chủ đầu tư.
Trong đó, công ty Emerald PTE ltg.
Sở hữu 100% cổ phần.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt.
Hiện cả hai dự án này chưa được triển khai xây dựng.
Do chưa được cấp phép.
Ngày 5 tháng 4 năm 2020.
Chuyển nhượng toàn bộ vốn góp.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt.
cho Công ty Cổ phần Đầu tư Singapore Việt Nam.
gọi tắt là svic.
Giá trị hợp đồng 170 triệu usd.
Đã thanh toán trước 16,5 triệu.
100 triệu usd.
Được chuyển hai lần.
Vào tài khoản tạm khóa.
Và đề nghị công ty Emerald Pte. Ltg.
Chuyển giao cổ phần.
Hợp đồng không hủy ngang.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan.
Dùng 147 triệu đô la Mỹ.
Thông qua công ty Vivaland.
Mua cổ phần của các cổ đông sở hữu.
Tại công ty Emerald pte ltg.
và công ty Emerald PTE ltg.
Đã ủy quyền cho ba cá nhân.
Do bị cáo Lan chỉ định.
Nắm giữ vốn góp.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện công ty SIVC.
Khởi kiện công ty Emerald Pte. Ltg.
Tại Tòa án Nhân dân tp hcm.
Theo hội đồng xét xử.
Bị cáo Lan dùng rất nhiều tiền của SCB.
để mua bất động sản.
Nhưng việc bị cáo Lan có dùng tiền của SCB.
Thông qua công ty Vivaland.
Để mua cổ phần tại công ty Emerald Pte. Ltg.
Thì chưa được làm rõ.
Do đó, hội đồng xét xử.
Đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra để có căn cứ thu hồi số tiền này.
từ công ty Emerald Pte. Ltg.
Đảm bảo nghĩa vụ khắc phục.
Của Trương Mỹ Lan cho vụ án.
Hiện Bộ Công an đang điều tra giai đoạn hai.
Của vụ án Trương Mỹ Lan, Vạn Thịnh Pháp.
Liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Để gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.